Hành động đẹp cứu người của hai chiến sĩ cảnh sát bảo vệ mục tiêu công an tỉnh Quảng Bình.
Đã góp phần làm đẹp thêm hình ảnh người chiến sĩ công an vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Ngư dân các tỉnh miền Trung bức xúc trước hành động ngang ngược của tàu Trung Quốc.
Trên vùng biển của nước ta, gây tổn thất lớn về tài sản của ngư dân.
Trong trận giông lốc vào ngày hôm qua đã có hai người chết, 5 người bị thương.
số cây xanh bị đổ là gần một ba trăm linh cây hiện công tác phát phục đang được thành phó nội phần chưa chỉnh khai
hành động đẹp cứu người của hai chiến sĩ công an tỉnh hà tĩnh đã góp phần làm đẹp thêm hình ảnh của chiến sĩ công an tỉnh quảng bình
Thiết thực kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Hôm nay, Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với chính quyền địa phương đã tổ chức lễ khởi công xây dựng nhà tình nghĩa.
Cho các gia đình chính sách trên địa bàn huyện Nghi Xuân.
Công an tỉnh Hà Tĩnh đã trao số tiền 70 triệu đồng cho ông Phan Như Hận, sinh năm 1930.
Trú tại xóm Xuân Sơn, xã Cổ Đạm, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh để sửa chữa ngôi nhà đã dột nát hư hỏng nặng.
Được biết ông Phan Như Hận là cán bộ công an huyện Nghi Xuân đã nghỉ hưu, có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, vợ mất sớm, có hai con tật nguyền.
Cùng ngày, Công an tỉnh đã đến trao số tiền 70 triệu đồng và làm lễ khởi công nhà tình nghĩa cho bà Đinh Thị Tam.
Sinh năm 1930 ở thôn An Tiên, xã Xuân Giang, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh, là vợ liệt sĩ Trần Ngọc Bé, công an tỉnh Ninh Thuận, hy sinh năm 1974.
Bà Đinh Thị Tam nay tuổi đã cao, sức yếu, có hoàn cảnh gia đình đặc biệt khó khăn, đang ở nhà cấp 4 đã xuống cấp hư hỏng nặng.
Cùng với số tiền hỗ trợ nói trên, Công an huyện Nghi Xuân, chính quyền và các tổ chức đoàn thể địa phương sẽ giúp đỡ hỗ trợ các gia đình về vật chất và ngày công để sớm hoàn thành ngôi nhà.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Hành động kịp thời giúp đỡ cứu người ngay trong giây phút hoạn nạn của hai chiến sĩ nghĩa vụ ngay trong ca trực của mình đã để lại hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân.
Tấm gương của hai chiến sĩ trẻ Nguyễn Quốc Đạt và Trương Đình Phú của đội bảo vệ mục tiêu Phòng Cảnh sát Bảo vệ và Cơ động Công an tỉnh Quảng Bình ngay sau đây sẽ cho chúng ta thấy rõ hơn về điều này.
Vụ tai nạn giao thông xảy ra trong đêm ngày 25 tháng 5 vừa qua, nếu chỉ chậm chân và không kịp thời sơ cứu ban đầu.
Hai nạn nhân gặp nạn khó có thể giữ được tính mạng khi không được đưa đi cấp cứu kịp thời trong thời điểm đêm khuya, vắng người qua lại.
Trong lúc đang làm nhiệm vụ canh gác bảo vệ mục tiêu, tôi có phát hiện ra một vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra. Tôi và đồng chí cùng ca trực của mình đã tiếp cận hiện trường. Qua tiếp cận hiện trường thì tôi phát hiện một nam một nữ nằm bất tỉnh giữa đường, máu ra nhiều. Bằng mọi nghiệp vụ mà đã học được trong lúc huấn luyện, tôi và đồng chí cùng ca trực của mình đã sơ cứu ban đầu cho nạn nhân.
Lên bệnh viện, nhờ sự hỗ trợ đó mà nạn nhân đã qua được cơn nguy kịch, không còn ảnh hưởng tới tính mạng. Trong khi làm nhiệm vụ, việc kiểm tra, xử lý các tình huống bất ngờ trong mỗi ca trực luôn đòi hỏi các chiến sĩ trẻ phải có một tinh thần thép, tính kỷ luật cao và trên hết là thái độ ân cần, gần gũi phục vụ nhân dân.
Vụ việc xảy ra là một trong số những tình huống bất ngờ trong ca trực của hai chiến sĩ trẻ Nguyễn Quốc Đạt và Trương Đình Phú.
Mặc dù việc xảy ra bên ngoài khuôn viên mục tiêu bảo vệ, tuy nhiên với tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Hai chiến sĩ trẻ đã nhanh chóng báo cáo chỉ huy và kịp thời cứu người bị nạn.
Mặc dù thời điểm xảy ra vụ tai nạn là đêm khuya, vắng người qua lại.
Nhưng với bằng sự nỗ lực cứu người, chúng tôi đã nhanh chóng đưa người đi cấp cứu kịp thời.
Với sự việc xảy ra như vậy, không chỉ riêng bản thân tôi mà mỗi cán bộ chiến sĩ công an khi rơi vào tình huống này.
Đều sẽ sẵn sàng làm bất cứ điều gì để cứu nạn nhân khi gặp nguy hiểm.
Sau khi nhận được thư cảm ơn của gia đình người bị hại.
Trong vụ tai nạn giao thông gần mục tiêu bảo vệ ngân hàng nhà nước tỉnh.
Đơn vị đã tổ chức thông báo thư cảm ơn và biểu dương hai đồng chí Nguyễn Quốc Đạt và Trương Như Phú.
Trước đơn vị và tổ chức phát động đoàn thanh niên.
Trở lại với nhiệm vụ bảo vệ mục tiêu, Nguyễn Quốc Đạt và Trương Đình Phú vẫn là những chiến sĩ trẻ tận tâm.
Hoàn thành những ca trực không kể ngày hay đêm, nắng.
Và hành động giản đơn, kịp thời cấp cứu người bị nạn đã góp phần tạo thêm niềm tin của lực lượng công an nhân dân trong quần chúng nhân dân.
Trở thành tấm gương sáng của thế hệ trẻ công an Quảng Bình, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an tỉnh Vĩnh Long tổ chức sơ kết kế hoạch phối hợp với lực lượng Cảnh sát Đường thủy Công an các tỉnh Trà Vinh.
Bến Tre và Sóc Trăng trong đấu tranh phòng chống tội phạm trên các tuyến đường thủy giáp ranh năm 2023.
Thực hiện kế hoạch phối hợp trong năm 2014, lực lượng cảnh sát đường thủy công an bốn tỉnh nói trên đã thực hiện tốt công tác trao đổi.
Xử lý thông tin, phối hợp tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm, thực hiện tốt công tác phòng ngừa đấu tranh phòng chống tội phạm trên tuyến đường thủy giáp ranh.
Qua đó, lực lượng cảnh sát đường thủy công an 4 tỉnh đã phát hiện xử lý trên 14.000 trường hợp vi phạm hành chính với số tiền phạt trên 10 tỷ đồng.
Trong thời gian tới, Phòng Cảnh sát đường thủy Công an các tỉnh sẽ tiếp tục duy trì công tác trao đổi thông tin về hoạt động của tội phạm để chủ động nắm tình hình.
Phối hợp giải quyết kịp thời những vấn đề nổi lên về trật tự an toàn xã hội trên các tuyến đường thủy nội địa, địa bàn giáp ranh.
Công an tỉnh Phú Yên và Bắc Kạn vừa bắt giữ và xử lý một số đối tượng trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Tại Phú Yên, đối tượng Huỳnh Văn Nhân, trú tại xã An Hải, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên, cùng vợ là Nguyễn Thị Hương đến xã An Mỹ, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Lấy trộm xe đạp của em Nguyễn Thị Thùy Diễm ở xã An Mỹ để bán lấy tiền tiêu xài.
Trong lúc mang tài sản đi tiêu thụ, Nhân bị lực lượng công an huyện Tuy An phát hiện bắt quả tang.
Tại cơ quan công an, Nhân khai nhận đã cùng vợ thực hiện 15 vụ trộm tài sản khác trên địa bàn huyện Tuy An.
Qua khám xét nhà đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ được 3 xe đạp và 14 motor bơm nước các loại.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Tuy An tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại Bắc Kạn, Công an thành phố Bắc Kạn vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Trần Lưu Sơn, Phan Văn Thắng.
Cùng chú tại thành phố Bắc Cạn về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 8 tháng 6, hai đối tượng trên đã gỡ mái tôn nhà bếp gia đình ông Nguyễn Duy Tâm.
Trú tại tổ nhân dân Thác Giềng, thành phố Bắc Cạn, lấy trộm một chiếc điện thoại và 100.000 đồng.
Khi hai đối tượng đang chuẩn bị lấy chiếc xe máy thì ông Tâm phát hiện chi hô và bắt giữ các đối tượng.
Được biết, hai đối tượng còn thực hiện một vụ trộm khác lấy một máy tính xách tay, một số tài sản khác và đã từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Vào lúc 8 giờ sáng nay, khi đang đánh bắt cá trên biển, tàu QNA 92647 TS của Quảng Nam.
Bị một tàu hàng không rõ số hiệu đâm vỡ mạn trái, nước tràn vào tàu khiến một thuyền viên tử vong và ba người khác bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, trên thuyền QNA 92647 TS gồm 10 thuyền viên do ông Huỳnh Nùng sinh năm 1900.
trú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam làm thuyền trưởng.
Ngay sau khi nhận được tin báo vào lúc 9 h 50 phút sáng cùng ngày.
Tàu xa 7274 của Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2 tại Đà Nẵng đã lên đường làm nhiệm vụ.
Tuy nhiên khi tiếp cận tàu bị nạn.
Thuyền viên Lê Thanh Ba đã tử vong trước đó, còn ba thuyền viên khác bị thương và ngất xỉu.
Lúc 13 h 10 phút cùng ngày, tàu SA 274 đã đưa các thuyền viên gặp nạn về đến đất liền.
Đồng thời bàn giao biên bản hiện trường cho các cơ quan chức năng để xử lý.
Còn trong sáng nay, nghiệp đoàn nghề cá xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi lại tiếp nhận thông tin.
Từ tàu cá của ngư dân Nguyễn Văn Quang, thôn Châu Thuận Biển, xã Bình Châu, từ Hoàng Sa báo về cho biết.
Vào lúc 9 giờ sáng nay, khi đang đánh bắt ở Hoàng Sa thì đã bị tàu phía Trung Quốc ngăn cản.
Và lấy đi hơn 5 tấn hải sản cùng với các trang thiết bị trên tàu.
Hành vi này tiếp tục gây bức xúc cho ngư dân ở làng biển xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Trong những ngày qua, ngư dân xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi bất bình và phản đối.
Trước hành vi ngang ngược của tàu Trung Quốc khi liên tục tấn công đập phá lấy cắp tài sản của tàu cá ngư dân.
Khi đang hành nghề đánh bắt hợp pháp trên quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam.
Chỉ tính riêng ở xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, trong thời gian từ ngày 9 đến ngày 14 tháng 6.
Tàu Trung Quốc đã tấn công lấy tài sản ba tàu cá của ngư dân địa phương và làm nhiều ngư dân bị thương tại Hoàng Sa.
Nói chung là lên án đối cái hành động của Trung Quốc và cũng nên đề nghị với nhà nước.
Làm việc với đất nước Trung Quốc là không có thể mà để mà xua đuổi.
Cái nhân dân, ngư dân của Việt Nam đánh ở cái vùng biển chủ quyền.
Của hòn đảo Hoàng Sa.
Trước hành động ngang ngược của tàu Trung Quốc, ngư dân ở địa phương nơi đây vẫn quyết tâm.
Không chùn bước, tiếp tục ra Hoàng Sa bám sát ngư trường, khẳng định chủ quyền.

Của Việt Nam nên chúng tôi cũng vẫn đi bám biển và cũng giữ cái vùng biển của Việt Nam chúng tôi. Nghiệp đoàn nghề cá xã Bình Châu, huyện Bình Sơn.
Cũng đã báo cáo những thiệt hại mà tàu Trung Quốc gây ra cho tàu cá ngư dân địa phương.
Khi hành nghề ở Hoàng Sa, đồng thời đề nghị cơ quan chức năng can thiệp bảo vệ quyền.
và lợi ích hợp pháp của ngư dân.
Bằng sức mạnh tinh thần dân tộc, khẳng định mạnh mẽ vấn đề chủ quyền quốc gia.
Những ngày này, hàng trăm tàu cá của ngư dân Quảng Ngãi, ngư dân ở làng biển xã Bình Châu.
Vẫn tiếp tục vươn khơi ra Hoàng Sa đánh bắt, bất chấp những hành động gây hấn.
Của các tàu phía Trung Quốc.
Với thời tiết hanh khô nắng nóng kéo dài như hiện nay.
Nguy cơ cháy rừng tại các địa bàn thuộc tỉnh Quảng Trị là rất cao.
Để hạn chế mức thấp nhất các vụ cháy rừng xảy ra, các lực lượng chức năng huyện Triệu Phong.
Đang tích cực chủ động triển khai các biện pháp phòng chống cháy rừng.
Huyện Triệu Phong có tổng diện tích đất tự nhiên hơn 35.300 ha.
Trong đó diện tích đất rừng tự nhiên hơn 16 ha.
Chủ yếu là rừng trồng, tập trung ở vùng gò đồi và vùng cát ven biển.
Để trên địa bàn không xảy ra cháy rừng.
Hạt kiểm lâm huyện Triệu Phong đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Phổ biến pháp luật bằng nhiều hình thức phong phú.
Đẩy mạnh phong trào quần chúng tham gia bảo vệ rừng.
Củng cố các tổ bảo vệ rừng, đội xung kích chữa cháy.
Tổ chức huấn luyện công tác chữa cháy.
Đặc biệt trong những ngày cao điểm nắng nóng ở nhiệt độ cao.
Ngoài việc trực ở tròi canh 24 trên 24 giờ trong ngày.
Lực lượng kiểm lâm phối hợp với các xã, các hợp tác xã.
Tích cực kiểm tra, giám sát và bảo vệ đối với cả ba loại rừng.
Trong cơn giông lốc xảy ra tại Hà Nội vào ngày hôm qua.
Đã có 2 người chết, 5 người bị thương.
Hàng trăm phương tiện ô tô xe máy bị cây cối đè hỏng.
Số cây xanh bị đổ là gần 1.300 cây.
Trong đó có 800 cây thuộc 12 quận nội thành.
Và cũng đã có 108 sự cố về điện.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân vào ngày hôm nay cho thấy.
Công tác khắc phục hậu quả đang được thành phố Hà Nội khẩn trương triển khai.
Các khu vực, các tuyến đường trung tâm của Hà Nội.
Nơi có nhiều cây xanh đổ ngã đã được ưu tiên giải tỏa trước.
Còn một số khu vực quận ngoại thành, cơ quan chức năng vẫn chưa thể khắc phục xử lý.
Ngã tư Lê Văn Lương, Hoàng Đạo Thúy.
Nơi có hơn 10 cây xanh lớn bị dông lốc quật đổ.
Từ đêm ngày 13 tháng 6 đến chiều nay.
Hợp tác xã Môi trường Thành Công, quận Thanh Xuân.
Đã huy động tối đa công nhân và phương tiện để cắt cành, thu dọn cây đổ.
Cho tất cả là 4, 5 cái xe máy xúc cẩu này và rất.
Phải đến gần chục cái ô tô ben của cơ quan là huy động rất là ra đường.
Làm từ hôm qua đến tận gần 1 giờ sáng qua mình chưa nghỉ.
Thì 6 giờ sáng nay bắt đầu chị em.
Anh em lại bắt đầu làm đến bây giờ vẫn đang tiếp tục làm.
Đại diện Hợp tác xã Môi trường Thành Công cũng cho biết.
Đơn vị này phụ trách dọn vệ sinh môi trường của 5 quận.
Số lượng cây xanh bị gãy đổ.
Ngày hôm qua ước tính lên đến hơn 200 cây.
Công việc cưa cây cắt cành sau dông lốc.
Thuộc về công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công viên cây xanh Hà Nội.
Nhưng nếu chờ đơn vị này đến xử lý sẽ rất lâu.
Cây thì bị gãy, cây thì bị đổ.
Thế thì chúng tôi phải dọn ngay để cho nó khỏi ách tắc giao thông.
Trách nhiệm này không phải là của chúng tôi.
Nhưng tôi thấy thế là vì chúng tôi phục vụ môi trường.
Nên chúng tôi thấy thế chúng tôi cần làm.
Phân tích của ông Tài còn cho thấy.
Cơn giông lốc vừa qua, loại cây bị đổ gãy.
Chủ yếu là loại cây muồng.
Cây này có hệ rễ chùm ngắn, độ bám đất kém.
Khi giông lốc xảy ra, tỷ lệ bị gãy đổ luôn rất cao.
Tiềm ẩn nguy hiểm cho người và phương tiện giao thông.
Tôi thấy là những cây phượng với cây bằng lăng này là cây nó rất giòn.
Cái thứ hai nữa là nó không không nó là dễ chùm, đâm ra nó không ăn sâu.
Vì kinh nghiệm chúng tôi là thường xuyên phải tỉa bớt cành đi.
Ví dụ như cây phượng, cây bằng lăng này mà muốn không bị đổ.
Thì chúng ta thường xuyên có một đội quân đi tỉa bớt cành đi.
Vì cành nó nhiều quá thì là gió nó mạnh thì là nó lớn nó sẽ đổ.
Nếu như mà cành nó ít ý, thì nó sẽ không đổ được.
Tại một số tuyến phố trung tâm của Hà Nội.
Chiều nay, lực lượng chức năng đã tổ chức ngăn đường.
Để phục vụ công tác khắc phục hậu quả.
Sớm trả lại lòng đường cho các phương tiện đi lại.
Và mặt bằng kinh doanh của người dân.
Cây mà đổ cái này mà xe người ta để ở trong.
Ở sát tường ấy theo đúng quy định ấy.
Mà cây đổ vào thì nên là ảnh hưởng đến.
Vẫn phải bồi thường người ta.
Trước khi mà vào cái mùa mưa là phải.
Cái cơ quan mà quản lý cây.
Xanh ấy là phải đi kiểm tra trước.
Chứ để đến xảy ra như này rồi.
Thì mới lại đi khắc phục hậu quả này.
Là rất thiệt hại.
Mà rất là tai hại cho những người dân ý.
Về sự cố mất điện.
Tổng công ty Điện lực Hà Nội cho biết.
Đến sáng nay 14 tháng 6.
Cơ bản đã khắc phục xong.
Còn một số sự cố nhỏ sẽ khắc phục trong ngày.
10 cột điện bị gãy trên địa bàn huyện Thạch Thất.
Ngành điện thành phố đang phối hợp.
Với Điện lực tỉnh Hòa Bình để thông lưới điện.
Trong buổi sáng ngày hôm nay.
Ubnd tp Hà Nội đã có cuộc họp khẩn cấp.
Với các sở ngành và các quận.
Để triển khai khắc phục hậu quả trận mưa rông.
Tại cuộc họp, ông Nguyễn Thế Thảo.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội nhấn mạnh.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân các quận.
Cần triển khai ngay các nhiệm vụ.
Tích cực phối hợp với các sở ngành.
Và chỉ đạo các phường nắm bắt tình hình.
Đưa ra những phương án giải quyết hậu quả thiên tai.
Một cách hợp lý, rà soát thống kê lại.
Tất cả các cây nghiêng đổ, nhà tốc mái.
Hệ thống điện để tổ chức lực lượng xử lý sớm.
Kiểm đếm, rà soát, phân loại.
Thiệt hại và đưa vào khuôn khổ trình tự hồ sơ.
Để có đánh giá một cách đầy đủ.
Chuyển sang một vấn đề nóng.
Mà người dân đang sinh sống.
Tại trung cư Keangnam quan tâm.
Đó là vào ngày hôm nay tại Hà Nội.
Đã diễn ra hội nghị cư dân chung cư Keangnam Hà Nội.
Tại cuộc họp này thì vấn đề đang nhận được.
Rất nhiều sự quan tâm của dư luận.
Đó là khoản tiền 125 tỷ đồng.
Quỹ bảo trì của chung cư.
Lại tiếp tục xuất hiện nhiều thông tin mới.
Vậy những thông tin mới đó là gì?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Theo thông tin từ ban quản trị khu trung cư Canh Nam.
Đến ngày 12 tháng 6 năm 2000.
Chủ đầu tư tòa nhà là công ty Keangnam Vina.
Mới chuyển khoản 2 tỷ đồng.
Trên tổng số 125 tỷ tiền quỹ bảo trì.
Vào tài khoản chung của tòa nhà này.
Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Keangnam Vina.
Cũng đưa ra một văn bản đề nghị.
Được giãn thời gian trả nợ.

Và hoàn thành việc trả nợ.
Trước khi kết thúc năm 2015.
Với cương vị là người đại diện cho Keangnam Vina.
Chúng tôi cam kết là đến tháng 12 năm 2000.
Sẽ hoàn thành việc trả lại.
Số tiền quỹ bảo trì này cho cư dân.
Lý do cho việc phải có lộ trình chi trả này.
Đó là giữa yêu cầu về pháp lý của Hàn Quốc.
Với quy trình của Bộ Xây dựng.
Có một số điểm chưa thống nhất.
Tuy nhiên thì phương án của chủ đầu.

của bộ xây dựng
Không được sự đồng thuận từ phía người dân.
Theo đó, người dân đề nghị chủ đầu tư.
Hoàn trả một lần số tiền 100 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, đại diện cư dân Keangnam.
Cũng đề nghị chủ đầu tư.
Phải có tài sản thế chấp.
Trong trường hợp không thể hoàn trả.
Được quỹ bảo trì.
đồng thời các bạn cam kết thanh toán nọ
đó là một tài sản thế chấp
Apakah.
Kết nợ, thanh toán nợ.
Đồng thời các bạn.

Là một tài sản thế chấp. Hai văn.
tôi nghĩ là khi đã có bản cam kết

Hết cho tôi.
Thì coi.
Cái tài sản đấy.
mình có thể sẵn sàng đưa ra
kỳ quan pháp luật tịch thu tài sản
Về nợ đó nếu không thực hiện.
Có mặt tại cuộc họp.
Đại diện Ủy ban nhân dân quận Nam Từ Liêm khẳng định.
Chủ trương của Ủy ban nhân dân quận.
Là công ty Keangnam Vina.
Phải hoàn trả trước một lần.
tỷ đồng tiền quỹ bảo trì cho cư dân.
Và hoàn trả số tiền còn lại.
Sau khi có kiểm toán độc lập.
Ủy ban nhân dân quận cũng bác đề xuất.
Giãn thời gian trả nợ của doanh nghiệp này.
Cần phải được xử lý một cách nghiêm khắc.
Và minh bạch. Đây cũng có thể.
Được xem là một bài học đối với.
Các trung cư được xây dựng trong tương lai.
về việc thực hiện các quy định.
Về quỹ bảo trì.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Sáng nay, chiến dịch Hoa Phượng Đỏ.
Tình nguyện hè lần thứ 10.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức được khởi động.
Năm nay chiến dịch có sự tham gia.
Của hơn 40.000 học sinh, cán bộ.
Giáo viên trẻ tại các cơ sở giáo dục.
Bậc phổ thông trên địa bàn thành phố.
Với hàng trăm công trình phần việc ý nghĩa.
Hoa Phượng Đỏ 2015.

Chặng 1, khơi sức chiến sĩ tình nguyện.
Tham gia những công trình, phần việc.
Góp phần xây dựng thành phố văn minh.
Sạch đẹp, an toàn bằng việc thành lập.
Các đội hình chuyên góc phố xanh.
Đội hình Câu chuyện đẹp của tôi.
Phổ cập bơi, phòng chống đuối nước.
Đội hình Tôi Tháo Vát hoạt động cao điểm.
Là ngày hội chiến sĩ có mảng xanh.
Chặng 2 gắn với nội dung kỷ niệm.
Chiến dịch lần thứ 10 về các chương trình.
Tập huấn kỹ năng thực hành xã hội.
Chương trình trải nghiệm thực tế cho chiến sĩ tình nguyện.
Chương trình Vì người bạn ngoại thành.
Đội hình chuyên sân chơi.
Khoa học vui dành cho thiếu nhi.
Chương trình truyền hình Dấu ấn chiến dịch tuổi hoa.
Chiến dịch diễn ra từ nay.
Đến ngày 12 tháng 7 năm 2015.
Thưa quý vị, không giống như ở khu vực nông thôn.
Mặc dù kỳ nghỉ hè của học sinh.
Đã bắt đầu được hơn nửa tháng.
Nhưng nhiều phụ huynh tại tp hcm.
Vẫn chưa thể kiếm được sân chơi cho trẻ nhỏ.
Thực tế thì có không ít những địa điểm.
Mà các em có thể đến chơi.
Nhưng với mức phí đắt đỏ ở một số nơi.
Thì các bậc phụ huynh đành phải ngậm ngùi.
Cho trẻ tự chơi ở nhà.
Tại Trung tâm Thanh thiếu niên Việt Nam.
Hay nhà văn hóa thanh niên thành phố Hồ Chí Minh.
Có nhiều chương trình sinh hoạt.
Huấn luyện cho trẻ vào dịp hè.
Như các lớp rèn luyện kỹ năng sống.
Học kỳ quân đội, nhưng với mức học phí.
Từ 4,5 triệu đến 22 triệu đồng một khóa.
Thì nhiều gia đình lao động.
Không thể cho con em tiếp cận được.
Mặc dù biết đây là những lớp học.
Rất bổ ích cho trẻ.
Trên thực tế, các gia đình lao động phổ thông.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh thường lựa chọn.
Giải pháp gửi con em về quê.
Với ông bà hoặc tự chơi ở nhà.
Để các em có thời gian nghỉ ngơi.
Sau những giờ học trên lớp.
Đây dường như là lựa chọn bắt buộc của các phụ huynh.
Vì họ không kiếm được sân chơi nào.
Cho con em với giá cả phù hợp.
Hiện tại khu vực của em thì có rất là nhiều sân chơi.
Như là trong siêu thị cũng có.
Rồi Aeon rất là nhiều.
Thì cũng như là cũng mong muốn là tương lai.
Là cũng sẽ có nhiều sân chơi hơn cho các bé.
Tại vì chủ yếu là các bé chơi vận động.
Nó sẽ phát triển hơn là nếu như cứ cầm iPad.
Hay là cầm điện thoại chơi hoài.
Nếu như mà chơi điện tử nhiều quá.
Thì các bé sẽ bị cận thị.
Với lại nó sẽ sinh ra tính tự kỷ là cứ cầm iPad.
Cứ ngồi một góc chơi.
Mà trong khi thì nếu mà chơi vận động, chơi thể thao.
Nó sẽ hòa chung với các bé, nó chơi nó hòa đồng hơn.
Còn tại các khu vui chơi cộng đồng.
Nhiều chương trình dành riêng cho trẻ.
Được triển khai để tạo điều kiện.
Và môi trường tốt nhất cho các em vui chơi.
Trong dịp hè.
Ở công viên văn hóa Đầm Sen.
Ngoài việc mở nhiều hoạt động dành riêng cho trẻ.
Tại đây còn diễn ra chương trình ưu đãi miễn phí.
Toàn bộ vé vào cổng.
Và giảm 50% các trò chơi trọn gói.
Cho các em học sinh đạt khá giỏi.
Được các phụ huynh đánh giá cao.
Ngoài việc tạo sân chơi lành mạnh cho trẻ.
Đây còn được xem là món quà thiết thực.
Nhằm khuyến khích các em phấn đấu trong học tập.
Ở các năm học tiếp theo.
Đến với các hoạt động có sự tham gia.
Của nhiều bạn nhỏ, các em được hòa nhập.
Vào cộng đồng, được vui chơi, rèn luyện.
Sức khỏe và giúp các bậc phụ huynh yên tâm hơn.
Khi con em tránh được các trò chơi.
Có sự cám dỗ, ảnh hưởng xấu.
Đến tâm lý phát triển.
Bây giờ thì công việc nó rất là bận rộn.
Nhiều phụ huynh cũng muốn nhưng mà không có thể sắp xếp.
Thời gian được thì lúc đó nếu mà không có.
Sân chơi cho các cháu mà không quan tâm.
Để đưa các cháu đi chơi thì các cháu sẽ.
Tự tham gia các trò chơi mà mình không quản lý được.
Thì nó có thể xảy ra những cái rủi ro.
Ví dụ như là sông nước, ao hồ.
Có thể là các trò chơi game.
Mà nó dẫn đến những cái hậu quả.
Mà có thể là.
Mình không có kiểm soát được.
Thiết nghĩ, trong khi.
Sân chơi cho trẻ còn thiếu thì.
Các ngành chức năng cần siết chặt lại công tác.
Quản lý các công viên, vì đây cũng là.
Môi trường vui chơi lành mạnh cho trẻ.
Tuy nhiên, trên thực tế tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì nhiều nơi đã bị chiếm dụng làm quán cà phê.
Điểm ăn uống vì lợi ích.
Của việc kiếm tiền. Nếu không giải quyết.
Dứt điểm tình trạng này thì vấn đề.
Sân chơi cho trẻ sẽ mãi là.
Nhiều mà vẫn thiếu.